các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 123,1 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon của Philippines 110 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, từ 90 đến 100 km trên giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào Biển Đông và mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 117,1 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào Biển Đông và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 105,3 độ Kinh Đông trên vùng biên giới Việt Lào.